Công nghệ giữ gìn thi hài là một lĩnh vực mới mà trên thế giới chỉ có Liên Xô cũ và hiện là Nga có.
Vận dụng công nghệ này cũng chỉ có Việt Nam giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Triều Tiên giữ gìn thi hài lãnh đạo Kim Nhật Thành cùng con trai nhà lãnh đạo này là ông Kim Jong-il.
Năm 2019, Thiếu tướng Cao Đình Kiếm, nguyên Chính ủy Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cho biết.
Thành công lớn nhất và xuyên suốt hơn 50 năm qua của Bộ Tư lệnh là dù trong bất kỳ điều kiện, hoàn cảnh nào.
Nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn hoàn thành xuất sắc.
Thiếu tướng Cao Đình Kiếm kể, việc gìn giữ thi hài Bác diễn ra nhiều giai đoạn.
Trong đó, 6 năm đầu mang tính quyết định. Ngày 23 tháng 8 năm 1969.
Trước tình hình sức khỏe của Chủ tịch Hồ Chí Minh yếu đi, Liên Xô cử chuyên gia sang cùng Việt Nam bàn cách giữ gìn thi hài.
chín giờ bốn mươi bảy phút ngày hai tháng chín năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Chủ tịch Hồ Chí Minh trút hơi thở cuối cùng.
Việc gìn giữ thi hài Bác được giao cho các chuyên gia Liên Xô cùng tổ y tế đặc biệt của Việt Nam.
Khi Bác mất, có ý kiến do điều kiện chiến tranh, khí hậu, kinh tế Việt Nam khó khăn.
Nên phía bạn có đề xuất đưa thi hài Bác về Liên Xô.
Tuy nhiên sau đàm phán, ta đã quyết định để thi hài người tại Việt Nam và Liên Xô sẽ hỗ trợ.
Đây là nhiệm vụ mới, chưa từng có tiền lệ, điều kiện Việt Nam nhiệt đới gió mùa.
Nóng lạnh thất thường nên càng khó khăn.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Đến 1975, việc gìn giữ thi hài Bác được tổ chức ở K9.
Do điều kiện chiến tranh, thiên tai, thi hài Hồ Chủ tịch đã có 6 lần di chuyển.
Lần đầu tiên từ Hà Nội lên Ba Vì, lần cuối từ Ba Vì về Lăng Bác vào ngày 18 tháng 7 năm 1975.
Ngày 29 tháng 8 năm 1975, nhà nước khánh thành lăng và tổ chức lễ viếng.
Thiếu tướng Cao Đình Kiếm cho biết.
Hàng ngày, thi hài Bác phải tiếp xúc với ánh sáng, khí hậu nên yêu cầu bảo vệ, gìn giữ rất nghiêm ngặt.
Đội ngũ y tế phải luôn duy trì thông số về nhiệt độ, độ ẩm, vì hanh khô hay ẩm ướt quá cũng không được.
Sau khi thống nhất đất nước, Việt Nam lại phải bảo vệ biên giới Tây Nam phía Bắc, trực tiếp ảnh hưởng đến việc đảm bảo an ninh thi hài Bác.
Cuối thập niên 1980, tình hình Đông Âu Liên Xô khó khăn.
Năm 1991, Liên Xô sụp đổ, toàn bộ chuyên gia ở lăng rút về nước, nguồn viện trợ vật chất không hoàn lại bị cắt.
Việc này đặt Việt Nam vào tình thế tưởng chừng không thể để lăng hoạt động được nữa.
Trong bối cảnh đó.
Lực lượng bác sĩ kỹ thuật của Việt Nam từng bước khắc phục khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ.
Sau nhiều đàm phán, năm 2004, phía Nga đã đồng ý chuyển giao công nghệ và phối hợp pha chế dung dịch đặc biệt tại Việt Nam.
Đến nay, ta đã 15 lần pha chế thành công dung dịch đặc biệt, sử dụng trực tiếp cho việc giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ thành công đó, năm 2018, đơn vị tiếp tục hợp tác xây dựng cơ sở kỹ thuật và sản xuất thành công bộ quần áo đặc biệt cho Bác.
Tới hiện nay, chúng ta đã xây dựng được dây chuyền sản.
Và bàn giao cho Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng quản lý, vận hành phục vụ cho nhiệm vụ giữ gìn thi hài Bác.
Đây là những bước tiếp quan trọng đánh dấu quá trình chuyển tiếp và khẳng định Việt Nam có đủ khả năng làm chủ vững chắc.
Tiến tới làm chủ hoàn toàn nhiệm vụ gìn giữ lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thiếu tướng Cao Đình Kiếm đã kể lại quá trình làm chủ hoàn toàn nhiệm vụ giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác.
Trong đó, đặc biệt là bộ quần áo đặc biệt bảo vệ thi hài Bác Hồ do Việt Nam sản xuất.
Theo Thiếu tướng Cao Đình Kiếm, quá trình này nằm trong đề án 2341 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Và Nghị quyết 122 của Thường vụ Quân ủy Trung ương về lãnh đạo nhiệm vụ giữ gìn lâu dài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh và phát huy ý nghĩa chính trị, văn hóa của công trình lăng trong giai đoạn mới.
Thường vụ Đảng ủy Đoàn 969 đã tham mưu đề xuất với Thường vụ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng triển khai toàn diện các nhiệm vụ.
Trong đó về công tác y sinh, có nhiệm vụ sản xuất bộ quần áo đặc biệt tại Việt Nam nhằm làm chủ vững chắc.
Tiến tới làm chủ hoàn toàn nhiệm vụ giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác.
Từ chủ trương đó, cùng với nhiều năm dày công nghiên cứu khoa học của các chuyên gia Việt Nam về kết cấu của vải.
Đặc biệt, chúng ta đã tìm ra được vải Việt Nam có đủ tiêu chuẩn theo yêu cầu, kết hợp với các nhà máy tại Việt Nam, sản xuất theo kinh nghiệm.
Từ đó đàm phán với Trung tâm Y sinh Moscow tìm đối tác chuyển giao công nghệ.
Sau những năm đàm phán, làm việc, Đảng ủy Đoàn 969 Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng đã báo cáo Bộ Quốc phòng.
Đầu tư dự án nghiên cứu chuyển giao công nghệ, sản xuất bộ quần áo đặc biệt tại Việt Nam.
Phục vụ nhiệm vụ giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thay cho việc hàng năm ta phải đặt hàng từ phía bạn. Hơn nữa, ta sẽ làm chủ hoàn toàn công nghệ này.
Được sự đồng ý của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, ngày 12 tháng 11 năm 2000.
Đứng trước sự chứng kiến của Chủ tịch Trương Tấn Sang và Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Chính phủ Việt Nam và Liên bang Nga đã tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Ban Quản lý Lăng.
Với Viện Nghiên cứu Khoa học Công nghiệp Liên bang Nga.
Về chuyển giao công nghệ sản xuất bộ quần áo đặc biệt, gọi là dự án VN01.
Đây là dự án nhằm xây dựng một cơ sở để sản xuất vải tráng cao su cốt lụa tơ tằm của Việt Nam.
Và bộ quần áo đặc biệt theo công nghệ của Liên bang Nga và được thực hiện tại Việt Nam.
Được sự chỉ đạo trực tiếp của Chính phủ, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Sự phối hợp chặt chẽ của Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, các cơ quan của Bộ, tổ công tác của Chính phủ.
Sự hợp tác có hiệu quả của các chuyên gia Liên bang Nga và công ty liên doanh dệt tơ tằm Bảo Lộc Lâm Đồng.
Sau thời gian tích cực chuẩn bị, ngày 26 tháng 7 năm 2018, dưới sự chủ trì của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đơn vị đã cùng các đối tác nghiệm thu, đánh giá và kết luận dự án VN01 hoàn thành xuất sắc.
Đáp ứng tốt các yêu cầu kỹ thuật của nhiệm vụ đặc biệt.
Ngày 16 tháng 1 năm 2019, dự án đã được Bộ Quốc phòng tiếp nhận, bàn giao cho Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng quản lý.
vận hành phục vụ cho nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài Bác.
Thiếu tướng Cao Đình Kiếm cho biết, dự án VN01 hoàn thành và đưa vào sử dụng là bước phát triển vượt bậc về công nghệ.
Đây là điểm mốc quan trọng, đánh dấu kết quả to lớn của quá trình nghiên cứu, ứng dụng khoa học.
Khẳng định từ nay ta có đủ khả năng làm chủ vững chắc.
Tiến tới làm chủ hoàn toàn nhiệm vụ giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hàng chục năm gần đây, xí nghiệp đo may quân đội, công ty cổ phần X20 được giao nhiệm vụ may trang phục của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
góp phần giữ gìn, bảo quản lâu dài thi hài Bác.
Theo kế hoạch, cứ 5 năm một lần, xí nghiệp sẽ tổ chức may trang phục cho Bác.
Mỗi lần may 10 bộ hoàn chỉnh, gồm 10 bộ đồ đông, 10 áo sơ mi, 10 bộ lót trong và 10 vỏ gối.
Kế hoạch này được Viện 69, nơi đảm nhận toàn bộ công tác y tế và nghiên cứu khoa học công nghệ.
Để giữ gìn lâu dài và bảo vệ an toàn tuyệt đối thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi sang trước.
Vì vậy, xí nghiệp may đo quân đội có thời gian để lập kế hoạch chi tiết, sắp xếp bố trí nhân lực, giao công việc cho từng người.
Lần nào cũng vậy, xí nghiệp sẽ thành lập một tổ đặc biệt để làm nhiệm vụ.
Một dãy may riêng cũng được triển khai để những vật liệu khác không thể lẫn lộn vào.
Các máy dùng để may trang phục cho bác sẽ được vệ sinh cẩn thận, dùng khăn trắng để lau cho đến khi không còn một vết bẩn.
Để may 10 bộ trang phục cho Hồ Chủ tịch, toàn bộ vật tư đều do Viện 69 cung cấp.
Trước đây, một số vật tư phải sang tận bên Nga mang về.
Sau này, xí nghiệp đề xuất tự tìm kiếm vật tư may trang phục lót trong để chủ động hơn.
Đó là vải 100% được làm từ cốt tông, rất mềm mại.
Trước khi may, chất liệu vải sẽ được kiểm soát rất kỹ.
Chỉ cần một dấu chấm nhỏ như đầu bút bi hay vết hơi mờ thì cũng cần phải thay bằng một tấm vải khác.
Khi may trang phục cho Bác, việc kiểm tra, kiểm soát chất lượng cực kỳ ngặt nghèo, tính từng đường kim mũi chỉ, các thông số đảm bảo tuyệt đối.
10 chiếc áo may xong thì về trực quan và thông số phải giống nhau tuyệt đối.
Khi sản phẩm hoàn thiện, giám đốc xí nghiệp trực tiếp kiểm duyệt chất lượng.
Sản phẩm nào không đảm bảo sẽ được loại ra và may lại sản phẩm khác để thay thế.
Chi tiết nào không đảm bảo yêu cầu cũng sẽ được thay sửa ngay.
Chị Chu Thị Cúc, nhân viên phòng kỹ thuật công ty cổ phần X20 cho biết, may trang phục cho Hồ Chủ tịch phải được cán bộ nhân viên xí nghiệp xem là niềm vinh dự.
Vì vậy, quá trình sản xuất, các anh chị đã dồn tình cảm, tập trung hết mức để làm ra sản phẩm đẹp nhất.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2024.
Chiều 13 tháng 5, tại Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, diễn ra hội nghị bàn giao trang phục thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh giữa Tổng cục Hậu cần và Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Báo cáo tại lễ bàn giao, Đại tá Hoàng Sĩ Tâm, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần X20, trưởng ban chỉ đạo may trang phục cho biết.
Để chuẩn bị cho kế hoạch cắt may trang phục thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh đạo công ty đã thành lập tổ công tác đặc biệt gồm những đồng chí có nhiều kinh nghiệm, đủ phẩm chất đạo đức, trình độ năng lực để tham gia thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng này.
Trước đó, năm 2022, Công ty cổ phần X20 đã hoàn thiện việc xây dựng hệ thống lại toàn bộ quá trình may trang phục cho Bác thành cuốn tài liệu Công nghệ cắt may trang phục thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh theo tiêu chuẩn ISO 90.
Đã được nghiệm thu, bàn giao cho Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm 2023, công ty đã tiến hành may bộ trang phục để thử nghiệm lại toàn bộ những cải tiến, thay đổi trước đó.
Đầu năm 2024, trước khi thực hiện kế hoạch cắt may trang phục thi hài Bác, cán bộ Công ty Cổ phần X20, Viện 69 Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh trực tiếp thực địa quan sát bộ trang phục khi Bác đang mặc để thực hiện nhiệm vụ quan trọng này.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, công ty cổ phần X20 đã ứng dụng những kết quả nghiên cứu, cải tiến quy trình.
Mà đơn vị phối hợp với Viện 69 thực hiện suốt thời gian qua để bảo đảm sản phẩm đạt giá trị thẩm mỹ cao nhất, hạn chế thấp nhất việc tác động đến thi hài Bác trong quá trình thao tác mang mặc trang phục.
Sau thời gian lao động khẩn trương, với tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao nhất, vào đúng dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh nhật Bác, 55 năm thực hiện di chúc của người, Công ty cổ phần X20 vinh dự bàn giao những bộ trang phục của Bác, bảo đảm các thông số kỹ thuật và tính thẩm mỹ.